Vừa rồi là những nội dung chính trong chương trình An ninh toàn cảnh trưa nay của INTV.
Vâng, và quý vị quan tâm thì xin đừng chuyển kênh. Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Cư dân mạng.
gắn chìa khóa và đề xuất chính phủ cấp thẻ căn cước công dân gắn chìa khóa
Gắn chip thay cho thẻ mã vạch như hiện nay.
Thẻ căn cước công dân gắn chip đang được nhiều quốc gia sử dụng, có thể đóng vai trò thiết thực khi nhận diện.
Xác thực danh tính và chìa khóa truy cập thông tin công dân trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cho phép người dùng tiếp cận được với nhiều dịch vụ vốn đòi hỏi hàng loạt các giấy tờ khác nhau.
Vâng, xung quanh đề xuất này thì đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên thì cũng có một số ý kiến còn băn khoăn lo ngại về tính bảo mật thông tin cá nhân của loại thẻ này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau của phóng viên tiểu mục Cư dân mạng. Tôi hoàn toàn ủng hộ vì tiện lợi cho người dân và cũng hiệu quả cho cơ quan quản lý. Ủng hộ và cần làm nhanh, chỉ cần giữ một thẻ có thể làm nhiều việc. Tôi ủng hộ hoàn toàn việc này. Mai mốt thực hiện bất kỳ thủ tục hành chính nào, chỉ cần cầm cái thẻ căn cước đi làm. Chỉ cần cho thẻ.
Quét cái là ra lý lịch, tôi ủng hộ nhà nước phát triển cách làm này.
Rất nhiều ý kiến ủng hộ, tán thành được cư dân mạng chia sẻ trước đề xuất gắn chip vào thẻ căn cước công dân được Bộ Công an đưa ra.
Thẻ căn cước gắn chip điện tử sẽ có nhiều ưu điểm do lượng thông tin lưu trữ lớn gấp nhiều lần so với thẻ căn cước mã vạch.
Loại thẻ này khi cấp cho công dân có thể được bổ sung trường thông tin, tích hợp với các dữ liệu khác của bảo hiểm, bằng lái, thông tin cư trú.
Cùng với việc đề xuất triển khai thẻ căn cước.
Gắn chip trên cả nước, Bộ Công an cũng khuyến nghị người dân chưa vội đổi sang thẻ căn cước mã vạch khi chưa cần thiết.
Việc làm này được nhiều cư dân mạng đánh giá cao, vừa giảm chi phí cho xã hội, vừa giảm phiền toái cho người dân.
Chưa vội đổi sang căn cước công dân mã vạch thời điểm này nếu không cần thiết là đúng.
Chờ khi có căn cước gắn chip thì đổi, vừa đồng bộ lại tiết kiệm.
Thay vì đổi sang căn cước mã vạch thì đổi thẳng sang căn cước gắn chip, vừa tiết kiệm thời gian, vừa tiết kiệm chi phí.
Như vậy hợp lý hơn.
Hy vọng sớm được triển khai đồng bộ để giảm phiền hà cho người dân khi làm thủ tục hành chính.
Bên cạnh sự ủng hộ nhất trí cao của cộng đồng mạng, cũng có những ý kiến cư dân mạng bày tỏ băn khoăn lo lắng về vấn đề bảo mật thông tin cá nhân khi triển khai sử dụng loại thẻ này.
Rất tiện lợi, tuy nhiên tất cả thông tin cá nhân ở trong đó nếu không được bảo mật tuyệt đối thì vô cùng nguy hiểm.
Thẻ tích hợp rất tốt.
Nhưng đằng sau đó là mối lo ngại về bảo mật, thông tin cá nhân, ngân hàng tài chính.
Rất nguy hiểm nếu hacker lợi dụng tấn công.
Vấn đề không phải thẻ căn cước như thế nào, có chức năng gì, mà vấn đề bảo mật thông tin thẻ.
Và những ai, cơ quan quản lý nào có thể truy cập và được phép trích xuất các thông tin từ thẻ căn cước.
Lưu trữ nhiều thông tin trong con chip như vậy sẽ khiến công dân bị định vị, theo dõi hoặc làm giả chip để giao dịch thì sao?
Trước những băn khoăn của người dân.
Và cộng đồng mạng, Thiếu tướng Tô Văn Huệ, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an trả lời trên báo chí.
Loại chip này không định vị được. Quá trình sản xuất có đơn vị chức năng giám sát và sau này khi cấp rồi thì người dân cũng có quyền giám sát.
Hơn nữa, pháp luật quy định rất rõ việc này, ai làm sai sẽ bị xử lý, chế tài đã có.
Chip điện tử được thiết kế chống làm giả và chống cài đặt trái phép.
Ai đó đánh cắp căn cước công dân của bạn, tháo chip ra cũng không thể đọc được.
Chỉ người sở hữu nó mới có thể sử dụng được, vì trên đó ngoài số định danh cá nhân còn lưu giữ các thông tin riêng về cá nhân như sinh trắc học, hình ảnh nhận dạng.
Sử dụng thẻ căn cước gắn chip điện tử là đề xuất phù hợp với xu thế phát triển của công nghệ cũng như xã hội hiện nay.
Khi mà gần 70 quốc gia ở các châu lục đã phát hành thẻ căn cước công dân tích hợp chip điện tử.
Đông đảo cư dân mạng kỳ vọng thẻ căn cước gắn chip điện tử sẽ phát huy được những ưu điểm của nó.
Đáp ứng được yêu cầu cải cách hành chính, phát triển chính phủ điện tử, giúp người dân trong tương lai đi làm thủ tục bớt phải mang cùng lúc nhiều giấy tờ.
Xung quanh đề xuất cấp thẻ căn cước công dân gắn chip của Bộ Công an, quan điểm, ý kiến của quý vị khán giả như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Đề xuất thẻ căn cước công dân sẽ được gắn thẻ chip điện tử thay vì mã vạch như hiện nay.
Đây là vấn đề đang nhận được sự quan tâm của dư luận trong những ngày vừa qua.
Và dự kiến nếu đề xuất này được chính phủ phê duyệt thì sẽ được triển khai từ tháng 11 năm 2020.
Vậy những điểm ưu việt của việc gắn chip điện tử lên thẻ căn cước công dân là như thế nào?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Tô Văn Huệ.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an để có những phân tích cụ thể hơn.
Về vấn đề này và đây sẽ là nội dung có trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Năm 2016, việc cấp thẻ căn cước công dân theo mã vạch hai chiều loại có 12 số định danh cá nhân được triển khai.
Đến nay đã có 16 địa phương được trang bị đầy đủ cơ sở vật chất, kỹ thuật để cấp thẻ căn cước công dân.
Với ước lượng khoảng 16 triệu người dân được cấp.
Bên cạnh đó, người dân cũng đang sử dụng một số loại giấy tờ tùy thân khác như chứng minh nhân dân 12 số.
Và chứng minh nhân dân 9 số.
Tại phiên thảo luận về dự thảo luật cư trú sửa đổi của Ủy ban Thường vụ Quốc hội ngày 10 tháng 8 vừa qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đang đề xuất.
Gắn chip điện tử vào thẻ căn cước công dân thay vì mã vạch như hiện nay.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, việc gắn chip giúp truy vấn thông tin nhanh, thuận lợi hơn.
Thẻ căn cước công dân cũng sẽ được tích hợp thêm dữ liệu của công dân như bằng lái xe.
Thẻ bảo hiểm để có thể sử dụng cho nhiều giao dịch, giải quyết nhiều thủ tục. Trước tiên thì trân trọng cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia cuộc trao đổi với truyền hình Công an Nhân dân.
Tháng 1 năm 2016 và đến nay thì việc cấp căn cước công dân cho người dân đang được triển khai thực hiện như thế nào ạ? Thực hiện cái luật căn cước công dân thì từ năm 2016 thì Bộ Công an đã triển khai thực hiện cái việc cấp căn cước công dân.
Tính đến nay thì đã cấp được trên 16 triệu căn cước công dân. Thưa đồng chí là thẻ căn cước công dân hiện nay là thẻ có mã vạch.
Vậy tại sao Bộ Công an lại không tiếp tục cấp thẻ này cho người dân?
Mà lại đề xuất là cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử ạ?
Thẻ công dân có mã vạch như hiện nay có nhiều hạn chế hơn so với cái việc gắn chip.
Khi triển khai cái dự án luật căn cước công dân.
Bộ Công an đã tính toán đến cái việc là sử dụng chip hay mã vạch.
Tuy nhiên do cái thời điểm 2016 khi triển khai luật căn cước công dân.
Do hạ tầng kỹ thuật thông tin của chúng ta còn hạn chế.
Lúc đó nếu chúng ta sử dụng chip.
Thì chúng ta phải đi mua phụ thuộc vào nước ngoài và giá thành rất là cao.
Hiện nay thì cái việc các cái doanh nghiệp của Việt Nam thì.
Đã có thể chủ động sản xuất được cái chip ấy.
Chúng ta không bị lệ thuộc, giá thành cũng đã giảm đi rất là nhiều.
Và cái nhu cầu về kết nối thông tin của các cái bộ ngành khác.
Ở thời điểm đó cũng không đòi hỏi nhiều như hiện nay.
Đồng chí có thể nói rõ hơn những ưu điểm của thẻ căn cước công dân có gắn chip.
So với thẻ có gắn mã vạch.
Thẻ căn cước công dân sử dụng chip điện tử thì sẽ có nhiều ưu điểm hơn so với mã vạch.

đồng chí có thể nói rõ hơn những ưu điểm của thẻ có gắn chip so với thẻ có gắn mã vạch
Và nó có thể được sử dụng.
với người dân mà đang sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip so với thẻ có gắn mã vạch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
Triển khai thực hiện như thế nào trong thời gian tới ạ?
Hiện nay thì Bộ Công an đang trình Chính phủ phê duyệt cái dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Nếu được Chính phủ phê duyệt và đảm bảo đủ các điều kiện.
Thì Bộ Công an sẽ xây dựng cái kế hoạch triển khai thực hiện.
Và dự kiến là từ tháng 11 năm 2020 sẽ xây dựng kế hoạch để thực hiện vấn đề này.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn đồng chí đã tham gia cuộc trao đổi với truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên.
Thưa quý vị, đối với 16 địa phương đang thí điểm cấp thẻ căn cước công dân.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội khẳng định.
Trường hợp người dân bị mất hoặc hư hỏng chứng minh nhân dân.
Thì vẫn được làm thủ tục cấp đổi sang căn cước công dân có mã vạch như hiện tại.
Chứng minh nhân dân cũ nếu còn thời hạn sử dụng thì vẫn có nguyên giá trị pháp lý.
Trường hợp người dân khi chưa nhất thiết phải đổi ngay sang thẻ căn cước công dân.
được khuyến cáo của bộ công an
Thể chờ để cấp thẻ căn cước công dân theo mẫu mới có gắn chip điện tử.